Trong đó tập trung nhiều nhất tại các huyện Ngọc Lặc, Quan Sơn, Quan Hóa, Mường Lát.
Mặc dù các cấp chính quyền trên địa bàn đã có nhiều giải pháp tuyên truyền nhằm nâng cao sự hiểu biết của người dân nơi đây về hệ quả của nạn tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống.
Tuy nhiên, vẫn rất khó để thay đổi được nếp nghĩ và phong tục của đồng bào đã hình thành hàng trăm năm qua.
Đây cũng là nội dung mà phóng sự Lời ru buồn bên dãy Pù Hu do nhóm phóng viên Đài Phát thanh Truyền hình Thanh Hóa thực hiện.
Được phát trong chuyên mục Trang địa phương của kênh Truyền hình Nhân dân hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Theo thống kê chưa đầy đủ, từ năm 2011 đến tháng 6 năm 2015, vùng đồng bào dân tộc thiểu số miền núi vùng cao biên giới đã ghi nhận có 1.207 cặp tảo hôn và 86 cặp hôn nhân cận huyết thống.
Các địa phương chiếm tỷ lệ cao là Mường Lát, Quan Sơn, Quan Hóa và Ngọc Lặc và tập trung chủ yếu ở các dân tộc Mông, Thái, Khơ Mú. Thưa quý